Có rất nhiều người dân có những ý kiến và phản hồi tích cực về hai cái văn bản pháp luật trên.
Cũng là một tín hiệu rất là mừng cho thấy rằng là nhận thức và ý thức của người tham gia giao thông dần dần được cải thiện.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Mức xử phạt có thể lên tới 40 triệu đồng.
Quy định này cũng nhận được rất nhiều ý kiến trái chiều.
Tuy nhiên, ý kiến đồng thuận của người dân lại chiếm đa số.
Cái mức phạt thì nó hơi cao so với lại cái mức thu nhập chung của người Việt Nam.
Nếu như mà họ sợ mất tiền và họ không có khả năng chi trả.
Thì em nghĩ là họ không nên sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông ạ.
Như thế để cho mọi người cảm thấy sợ, lên phải tìm cái phương án khác.
giúp đỡ người dân
Ví dụ mình có đi uống thì mình gọi xe ôm hoặc taxi đi về cùng.
Tôi thấy là nó cũng khá là thiết thực.
Cái luật này ra để bảo vệ cho chính người tham gia giao thông.
Nên tuyên truyền cái quy định này nhiều hơn để tất cả mọi người đều biết.
Ở Anh, nếu vi phạm uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Có thể bị kết án tù theo mức độ nghiêm trọng của hành vi phạm tội.
Theo pháp luật Trung Quốc, những trường hợp nồng độ cồn trên 80 mg.
Trên 100 ml máu, bị phạt tối đa 3 năm tù.
Và bị cấm lái xe trong vòng 5 năm.
Ở New Zealand, nếu nồng độ cồn trong hơi thở hơn 0,4 mg.
Hoặc nồng độ cồn trong máu hơn 80 mg.
Bạn có thể bị truy tố ra tòa.
Và nếu bị kết án, có thể bị bỏ tù lên tới 3 tháng.
Hoặc bị phạt tới 4.500 đô la.
Tước bằng lái xe ít nhất 6 tháng.
Tại Việt Nam, quy định xử phạt khi uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Cũng đã có từ lâu.
Thế nhưng từ khi Nghị định 100 có hiệu lực.
Mới thực sự cảnh tỉnh những người tham gia giao thông. Nếu như mà nhìn cái con số đó thì cảm giác là cái mức phạt là có thể là cao. Thế nhưng mà thực ra.
mới thực sự cảnh tỉnh những người tham gia giao thông
Vi phạm quy định về nồng độ cồn và đặc biệt ở cái mức nghiêm trọng là tội phạm. Với diễn biến tai nạn giao thông trong suốt hơn một thập kỷ vừa qua.
Đặc biệt là tai nạn do rượu bia.
Và các vi phạm khi điều khiển phương tiện giao thông.
Đã đến lúc không thể trì hoãn thêm.
Không thể chỉ trông chờ vào truyền thông để thay đổi nhận thức.
Mà cần hành động cương quyết.
Để chặn đứng các nguy cơ đang hàng ngày.
Hàng giờ đe dọa sự an toàn của cộng đồng.
Nghị định 100 của Chính phủ.
Với các mức phạt tăng nặng gấp nhiều lần so với trước kia.
Được đánh giá là liều thuốc mạnh để trị căn bệnh nhờn luật.
Chặn đứng các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Khi mà tình hình thực tế đã đến lúc không thể trì hoãn giải pháp này.
Uống rượu bia khi tham gia giao thông.
gây thiệt hại cả về kinh tế và tính mạng con người